Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục tập trung chỉ đạo kiểm tra và chịu trách nhiệm xử lý dứt điểm các vi phạm đất đai, xây dựng.
Trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời tăng cường quản lý nhà nước, thường xuyên kiểm tra và kịp thời xử lý các vi phạm.
Tổ chức kiểm điểm, xử lý nghiêm các tập thể cá nhân liên quan để xảy ra vi phạm trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Báo cáo kết quả thực hiện lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 8 năm 2020.